Theo mẫu giấy xác nhận này thì có 7 mũi vaccine gồm mũi tiêm cơ bản gồm 3 mũi, mũi tiêm nhắc lại 3 mũi và mũi tiêm bổ sung 1 mũi.
Như vậy là hiện nay tại Việt Nam tiêm nhắc là một mũi, phần lớn người dân Việt Nam chỉ tiêm 3 mũi gồm 2 mũi cơ bản, một mũi nhắc lại.
Những người có suy giảm miễn dịch và cần tăng cường thêm miễn dịch cho một số vaccine thì tiêm 4 mũi, hai mũi cơ bản, một mũi bổ sung, một mũi nhắc lại.
Ngoài ra, hai vị trí có thể dành cho người nước ngoài đến từ các nước đã tiêm hơn một mũi, tiêm nhắc cũng như là sẵn chỗ điền thông tin để ngay khi các tổ chức quốc tế như WHO, CDC Hoa Kỳ khuyến cáo có thể áp dụng được ngay.
Mẫu giấy xác nhận này không chỉ tích hợp thông tin đã tiêm chủng cho đến nay mà còn hướng đến tương lai.
Khi tiêm, cơ sở tiêm chủng sẽ trên cơ sở các hướng dẫn của Bộ Y tế để chỉ định tiêm mũi bổ sung, nhắc lại và xác nhận số mũi đã tiêm cho người tiêm chủng.
Khi có giấy xác nhận này sẽ tạo thuận lợi cho người được tiêm chủng và các cơ sở quan trọng trong việc xác định loại vaccine được tiêm bổ sung cũng như là nhắc lại.